Nhằm đa dạng sản phẩm du lịch, tạo điểm nhấn, góp phần gia tăng trải nghiệm cho khách du lịch về với Ninh Bình.
Từ đầu tháng 5, vườn quốc gia Cúc Phương đã đưa vào hoạt động tour đêm ngắm đom đóm và động vật quý hiếm.
Qua đó giúp du khách khám phá thiên nhiên kỳ vĩ về đêm, góp phần nâng cao hiểu biết của cộng đồng về vấn đề bảo vệ môi trường.
Hệ sinh thái tự nhiên và các loài động vật hoang dã.
Đến với tour đêm ngắm đom đóm và động vật quý hiếm, du khách được hòa mình vào khung cảnh lung linh.
Của hàng triệu con đom đóm lấp lánh trong đêm, ngắm nhìn và tìm hiểu về nhiều loại động vật hoang dã.
Sinh sống kiếm ăn ở môi trường tự nhiên như hươu, nai, tê tê, cây văn, cây mực, mèo rừng, rái cá, cu ly.
Cũng như công tác cứu hộ, chăm sóc, bảo tồn, tái thả tại vườn quốc gia Cúc Phương.
Tôi luôn luôn rất là muốn về rừng bởi vì là chỉ cách thủ đô có hơn một giờ đồng hồ thôi.
Thì chúng ta đã gặp một không gian hoàn toàn khác, bầu không khí khác, âm thanh khác, nhịp điệu khác.
Và không khí thì vô cùng.
Mát lạnh và trong lành, cộng với cả những khung cảnh thiên nhiên, kể cả đêm hay là ngày đều rất là tuyệt vời.
Cháu thích nhất là được xem tê tê và các loại động vật rất là vui ạ.
Cháu học được là chúng ta phải biết bảo vệ động vật và môi trường.
Tour đêm tham quan diễn ra từ 19 h đến 22 h tất cả các ngày trong tuần, mỗi lượt kéo dài khoảng 1 đến 1,5 tiếng.
Để bảo đảm chất lượng cũng như cân bằng giữa phát triển du lịch và bảo vệ môi trường sống tự nhiên.
Của các loại động thực vật.
Vườn quốc gia Cúc Phương giới hạn số lượng tham gia tối đa là 100 người một tối.
Với cái nhiệm vụ là khai thác những cái giá trị đa dụng về rừng thì là Cúc Phương hướng tới cái công tác là du lịch sinh thái.
Có nghĩa là gì? Có nghĩa là hướng tới khách tham quan du lịch đến với Cúc Phương được tìm hiểu nhiều hơn.
Được học tập nhiều hơn về những cái điều kỳ diệu trong thiên nhiên.
Qua đó thì có thêm cái tình yêu đối với thiên nhiên hơn.
Sở hữu thảm thực vật đa dạng là nơi sinh sống của nhiều loài động vật hoang dã quý hiếm, giữ.
Đây sẽ là một tour tham quan trải nghiệm độc đáo mà các du khách yêu thích khám phá thiên nhiên.
Khó có thể bỏ qua khi tới vườn quốc gia Cúc Phương.